Từ đêm nay, Bắc Bộ và các tỉnh Bắc miền Trung sẽ bước vào một đợt mưa lớn diện rộng và kéo dài.
Suốt từ hôm nay đến hết ngày bốn tháng 8, với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa, phần phía Bắc của tỉnh Nghệ An.
Có mưa lượng lớn có thể lên tới từ 200 đến 400 mm một đợt.
Riêng thủ đô Hà Nội từ đêm nay trở đi đến hết ngày 4 tháng 8 cũng sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm.
Đêm nay cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với lượng mưa lớn như vậy thì trên các sông suối thuộc khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 3 đến 6 m, hạ lưu từ 1 đến 3 m.
Mực nước đỉnh lũ trên sông Thao có khả năng đạt mức báo động.
Số 2. Sông Hoàng Long và thượng lưu sông Mã Thanh Hóa đạt mức báo động.
1 đến báo động 2. Thượng lưu sông Lô, lưu lượng đến Hồ Hòa Bình trên sông Đà.
Thượng lưu sông Thái Bình, sông Bằng Sang và hạ lưu sông Mã đạt mức báo động 1.
Kèm theo đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ngập lụt ở vùng trũng nhiều tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Bão số 3 hoạt động còn khiến cho gió mùa Tây Nam ở khu vực phía Nam cũng duy trì cường độ mạnh.
Ngày mai cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Riêng khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.